các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tín hiệu đáng mừng. Theo các chuyên gia, việc tập trung điều trị F0 ở tầng thấp và hiệu quả của vaccine.
Đã giúp số ca tử vong ở tp hcm có xu hướng giảm.
Trước đây, hàng ngày đi trên đường, số xe cấp cứu rất nhiều, nhưng gần đây đã ít đi.
Điều này cho thấy dấu hiệu chuyển nặng đã giảm đi đáng kể.
Đó là chia sẻ của Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm Nguyễn Hoài Nam.
Về tín hiệu tích cực của hệ thống điều trị tại buổi họp báo cung cấp thông tin dịch covid mười chín.
Chiều ngày 10 tháng.
Theo thống kê hàng ngày của Sở Y tế tp hcm.
Lượng bệnh nhân COVID-19 tử vong đang có chiều hướng giảm dần trong khoảng 10 ngày trở lại đây.
Dù chưa đạt kỳ vọng, song đồ thị có chiều hướng đi xuống là tín hiệu vui ban đầu.
Cho thấy nỗ lực của toàn thành phố dần có hiệu quả.
Lãnh đạo các bệnh viện giã chiến, khu điều trị bệnh nhân COVID-19 tại tầng 1 và tầng 2 cho biết.
Thời gian gần đây, số lượng F chuyển nặng và tử vong đã giảm đáng kể.
Bác sĩ Nguyễn Thành Tâm, trưởng phòng kế hoạch tổng hợp Bệnh viện Giã chiến số 1 tp hcm.
đặt tại Trung tâm Giáo dục Quốc phòng An ninh, Đại học Quốc gia tp hcm cho biết.
Tình hình điều trị tại đơn vị này đang có nhiều tín hiệu đáng mừng.
Theo báo cáo giao ban trưa ngày 10 tháng 9, lượng bệnh nặng tại các trung tâm hồi sức nói riêng.
Và các bệnh viện điều trị covid mười chín thuộc tầng 2, 3 nói chung đều giảm thấy rõ rệt.
Tại bệnh viện giã chiến số 1, lượng bệnh nặng giảm hơn 60 đến 70%, bác sĩ Tâm vui mừng thông báo.
Tầng 2 là tuyến điều trị ngành y tế tp hcm đặt nhiều kỳ vọng trong việc kéo giảm.
Số ca tử vong. Bác sĩ chuyên khoa 1 Phạm Hữu Tiến, trưởng khoa hồi sức cấp cứu.
Bệnh viện quận Bình Thạnh cho biết, số lượng f điều trị tại đơn vị này còn nhiều.
Song công tác truyền tầng điều trị tương đối ổn định so với giai đoạn trước.
Tỷ lệ tử vong tại đây đã giảm, những ca tử vong gần đây thường là do bệnh đã diễn biến quá nặng.
Hoặc lớn tuổi, nhiều bệnh nền đi kèm khó điều trị, bác sĩ Tiến chia sẻ.
Bác sĩ Nguyễn Viết Thịnh, Phó Giám đốc Bệnh viện điều trị bệnh nhân COVID-19 Bình Chánh số 1.
Huyện Bình Chánh cũng cho biết các y bác sĩ tại đây đang nỗ lực theo dõi, điều trị tốt nhất cho f.
Có dấu hiệu chuyển nặng. Dù số F nhập viện tại đây vẫn còn cao, lượng bệnh nhân tử vong đã giảm nhiều.
Ông Nguyễn Trọng Khoa, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế cho biết.
Để giảm tải số ca mắc covid mười chín tử vong, Bộ Y tế đã triển khai đồng thời ba nhóm giải pháp.
Tác động vào cả ba tầng điều trị. Đầu tiên là quyết định thành lập các trung tâm hồi sức tích cực quốc gia.
Để điều trị ca bệnh nặng, giảm dồn ứ tại tầng dưới.
Ngay từ khi thiết lập và vận hành, chúng tôi đã thấy rõ áp lực ở tuyến dưới được giảm tải hơn rất nhiều.
Ông Khoa nói. Đến thời điểm này, tổng số nhân lực tham gia điều trị COVID-19 tại tp hcm là 17.653 người.
Bao gồm bác sĩ, điều dưỡng, kỹ thuật viên và nhiều nhóm khác.
Ngoài ra, 5.766 nhân viên y tế từ các đơn vị.
Hỗ trợ công tác dự phòng, 2.798 người là giảng viên, sinh viên trường y trên địa bàn thành phố.
Khoảng 1.883 tình nguyện viên từ nhân viên y tế về hưu, tôn giáo cũng đăng ký tham gia chống dịch.
Nhân lực hỗ trợ từ trung ương và các tỉnh thành phố khác đến nay là 13.752 người.
Thưa quý vị, trong khi shipper ở thành phố Hồ Chí Minh được tăng thời gian hoạt động.
Thì Hà Nội nâng công suất tiêm vaccine lên hơn 300.000 mũi mỗi ngày.
Không chỉ vậy, các tỉnh miền Trung vừa chống dịch vừa lo chạy báo Côn Sơn.
Nào, hãy cùng Nga Vũ đến với những tin tức COVID-19 mới nhất được cập nhật trưa nay trên ba miền Tổ quốc.
Được biết, shipper ở tp hcm được tăng thời gian hoạt động.
Trong khi Hà Nội nâng công suất tiêm vaccine lên hơn 300.000 mũi mỗi ngày.
Lãnh đạo tp hcm hôm qua cho biết, số ca tử vong ngày 9 tháng 9 đã giảm đáng kể.
Lần đầu tiên xuống dưới 200 từ khi thành phố thực hiện ai ở đâu ở yên đấy.
Hiện số f nhập viện mỗi ngày trên dưới 4 ca.
Chủ yếu không triệu chứng hoặc nhẹ.
Nhiều người được điều trị tại nhà.
F tử vong chủ yếu ở các bệnh viện tầng 2, 3 trong mô hình tháp 3 tầng điều trị mà thành phố đang áp dụng.
Các bệnh viện này chuyên tiếp nhận ca trung bình và nặng, nguy kịch, nhiều bệnh lý nền.
Số ca tử vong giảm do bệnh nhân nặng từ tuyến dưới chuyển lên tuyến cuối giảm.
F phục hồi tăng cao, mô hình điều trị F tại nhà và cộng đồng phát huy hiệu quả.
Tp hcm đã tiêm vaccine cho hơn 7,2 triệu người, trong đó trên 937 người tiêm đủ hai mũi.
Chính quyền đang tính từng bước nới lỏng biện pháp chống dịch, phục hồi kinh tế.
Quận 7, địa phương đầu tiên ở tp hcm công bố kiểm soát được dịch.
Sẽ cho 150 loại hình sản xuất, kinh doanh hoạt động lại từ ngày 15 tháng 9.
Người có thẻ xanh covid được tự do đi lại trên địa bàn.
Hôm qua, công an thành phố thông báo shipper, nhân viên siêu thị, cửa hàng thực phẩm.
Được tăng thời gian lưu thông hàng ngày từ 5 giờ đến 21 giờ 30 phút thay vì 6 giờ đến 18 giờ như trước.
Người dân quận 7 và Củ Chi được tự đi chợ một lần trong tuần.
Hôm ngày 8 tháng 9, dịch vụ ăn uống mang về được khôi phục sau 2 tháng tạm dừng.
Các cửa hàng được hoạt động từ 6 giờ đến 18 giờ hàng ngày.
Riêng cơ sở ba tại chỗ chỉ bán qua đặt hàng trực tuyến.
Các đơn vị cung ứng dịch vụ bưu chính, viễn thông, thiết bị tin học văn phòng.
Dụng cụ học tập được mở cửa cùng khung giờ trên.
Hai chợ đầu mối Bình Điền, Hóc Môn chưa buôn bán.
Song đã thành nơi tập kết, trung chuyển hàng hóa nông sản cung ứng cho nhân dân.
Trải qua trên dưới 2 tháng áp dụng chỉ thị 16 và nhiều lần phải gia hạn.
Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An tăng tốc tiêm vaccine.
Lên kế hoạch cho người tiêm đủ hai mũi đi lại, làm việc, sớm nới lỏng hoạt động bình thường.
Tp hcm đề xuất dùng thẻ xanh covid mười chín cho người dân đi lại, sản xuất.
Bình Dương cho người tiêm đủ vaccine ra đường khi kiểm soát được dịch.
Long An tính cấp giấy thông hành vaccine điện tử.
Cho người đủ tiêu chuẩn.
Các tỉnh miền Trung vừa chống dịch vừa lo chạy bão Côn Sơn.
Cơn bão dự báo đổ bộ ngày 12 tháng 9, ảnh hưởng trực tiếp từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Mưa kéo dài đêm mùng 10 đến 13 tháng 9, tổng lượng 200 đến 350 mm.
Khu vực bão tác động có hơn 4 ca f đang điều trị.
Khiến việc sơ tán tránh bão gặp khó khăn.
Đà Nẵng đang cách ly theo chỉ thị mười sáu.
Chính quyền hôm qua đã cho hàng trăm ngư dân ra ngoài để đưa tàu thuyền lên bờ.
Trang trống nhà cửa.
Gặt lúa chạy bão.
Nhiều tàu bè của ngư dân neo đậu trong âu thuyền, cửa vịnh bị hỏng hóc.
Nước tràn vào hoặc hà vẹm xanh bám chặt.
Chống dịch chưa xong giờ lo chống bão.
Nếu không có dịch thì mùa này đang đi đánh tôm ghẹ rồi.
Ông Vi Tấn Phước, ngư dân quận Sơn Trà than thở khi vừa cầu ghe lên bờ.
Hà Nội bước vào chiến dịch tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín lớn nhất từ trước đến nay.
Với mục tiêu tới 15 tháng 9 phủ toàn bộ mũi một cho người từ 18 tuổi trở lên.
Xét nghiệm diện rộng, tạo cơ hội nới lỏng dần cách ly xã hội.
Thủ đô đã nhận được 4,1 triệu liều vaccine.
Bộ Y tế đang cố gắng điều các nguồn, tăng nhập khẩu để thành phố thực hiện mục tiêu trên.
Nhận được sự chi viện của gần 4 nhân viên y tế các tỉnh thành và nguồn vaccine.
Hà Nội đã nâng công suất tiêm lên gấp đôi, mỗi ngày 300 đến 330 mũi.
Ngành y tế thủ đô thiết lập 1.500 dây chuyền tiêm chủng.
Các địa bàn được yêu cầu giảm bớt thủ tục hành chính.
Bố trí nhân lực làm việc toàn thời gian và không giới hạn số người tiêm mỗi buổi.
Nhiều nơi như phường Cửa Nam, Hàng Gai, Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm tiêm đến gần nửa đêm.
Phương Cát Linh, quận Ba Đình áp dụng mô hình xét nghiệm luôn cho người đến tiêm vaccine.
Với sự hỗ trợ, giúp đỡ của đoàn y tế tỉnh Hòa Bình sẽ về đến địa phương trong ngày 11 tháng 9.
huyện Phú Xuyên, Hà Nội cùng các lực lượng triển khai thực hiện tiêm phòng.
Xét nghiệm sàng lọc trên diện rộng, có trọng tâm, trọng điểm.
Qua đó sẽ giúp chính quyền cùng người dân Phú Xuyên chung sức, đồng lòng đẩy lùi dịch COVID-19.
Với tinh thần Hà Nội vì cả nước, cả nước vì Hà Nội, đoàn công tác của tỉnh Hòa Bình hỗ trợ thành phố Hà Nội.
Phòng chống dịch covid mười chín gồm 200 cán bộ ngành y tế sẽ về đến huyện trong ngày mười một tháng chín.
Để phối hợp với lực lượng y tế địa phương Phú Xuyên hỗ trợ công tác xét nghiệm SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Đặc biệt đẩy nhanh tiến độ hoàn thành tiêm phòng dịch COVID-19 diện rộng trên địa bàn trong ngày 15 tháng 9 tới.
Theo trưởng phòng y tế huyện Phú Xuyên Nguyễn Thị Bích Phượng, với tinh thần hoàn thành việc tiêm và xét nghiệm SARS cov hai.
Trong cộng đồng, ở phạm vi diện rộng đợt chín này trên toàn địa bàn, công việc của đội ngũ y tế rất vất vả.
Sẽ triển khai cả ngày lẫn đêm nếu được cấp đủ cơ số thuốc.
Tuy vậy, anh chị em đều cảm thấy vinh dự và tự hào khi tham gia thực hiện kế hoạch tiêm chủng ở phạm vi rộng.
Theo tinh thần chỉ đạo.
Tất cả cán bộ ngành y tế của huyện Phú Xuyên sẽ cố gắng hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.